Hạn mặn đang diễn biến khốc liệt đã làm cho nhà vườn trồng thanh long ở Long An đứng ngồi không yên.
Khi nguồn nước ngọt trong hệ thống nội đồng đang khô cạn, không còn nước để tưới cho cây đang ra hoa.
Tuyến kênh nổi là hệ thống thủy lợi huyết mạch nối giữa sông Vĩnh Công và sông Tầm Vu.
Phục vụ tưới nước cho hàng trăm hectare thanh long trên địa bàn xã Hiệp Thạnh, huyện Châu Thành.
Thế nhưng những ngày gần đây, tuyến kênh có chiều dài hơn 3,5 km này đang dần cạn kiệt nước.
Một tuần lễ nay thì tình trạng nước bắt đầu ít đi, giảm lại.
Nói chung là ở xã Hiệp Thạnh, ở trước nhà kinh của tôi á, thì tôi thấy là nước nó quá cạn kiệt đi.
Và đến hôm nay thì cạn kiệt thật sự, không còn nước để mà xài nữa.
Thì tôi thấy bà con á, ta ra người ta cạn đến nỗi mà người ta bắt được cá.
Là mong các cấp trên có cái biện pháp gì giải quyết khẩn cấp.
Để cho xã Hiệp Thạnh tôi có nước xài.
Hiện nay ranh giới độ mặn 4 gram trên lít đã xâm nhập sâu trên sông Vàm Cỏ Tây.
Và về đến xã Thủy Đông, xã Thuận Nghĩa Hòa, huyện Thạnh Hóa, cách cửa sông hơn 111 km.
Trên sông Vàm Cỏ Đông, nước mặn 4 gram trên lít đã về đến xã Hữu Thạnh, huyện Đức Hòa.
Cách cửa sông hơn 97 km, làm nguồn nước ngọt trong hệ thống thủy lợi nội đồng khô cạn.
Đe dọa hàng nghìn hecta thanh long ở hai huyện Châu Thành và Tân Trụ thiếu nước tưới.